xin chào và hẹn gặp lại trong các bản tin tiếp theo
còn bạn bạn đã có những kỷ niệm đẹp gì về mùa giáng sinh năm nay
hãy chia sẻ với chúng tôi trên fanpage của truyền hình công an nhân dân